Ngày 13 tháng 9, tại trường Đại học Hải Phòng đã diễn ra ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo Hải Phòng lần thứ ba, TechFest Hải Phòng 2019.
Sự kiện cũng nhằm thu hút sự vào cuộc của các cấp chính quyền, các trường đại học cao đẳng, viện nghiên cứu, tổ chức kinh tế xã hội, nghề nghiệp, các chuyên gia, nhà đầu tư.
Để thúc đẩy phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo trên địa bàn thành phố.
Các dự án khởi nghiệp tiêu biểu tham gia ngày hội sẽ đứng ra giới thiệu về sản phẩm dịch vụ của mình tới tất cả các khách tham quan, cộng đồng khởi nghiệp và các cơ quan truyền thông.
Chương trình có sự tham gia trưng bày giới thiệu sản phẩm của hơn 30 cá nhân doanh nghiệp khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo trên địa bàn thành phố.
Và các tỉnh thành lân cận Hà Nội, Ninh Bình, Hải Dương, Quảng Ninh, Bắc Cạn, Thái Bình.
Trong khuôn khổ sự kiện Techfest, có hoạt động kết nối giữa quỹ đầu tư, nhà đầu tư với các dự án khởi nghiệp và hội thảo chia sẻ kinh nghiệm thành công thất bại trong quá trình khởi nghiệp.